Những năm trở lại đây, khu vực cửa biển Cửa Đại nằm giữa thành phố Hội An và huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Bị bồi lấp nghiêm trọng đã gây nhiều trở ngại cho tàu thuyền ra vào khu vực này.
Qua nhiều lần khảo sát, Bộ Giao thông Vận tải đã giao cho Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Sớm triển khai việc nạo vét thông luồng cho tàu thuyền ra vào neo đậu và tránh chú bão.
Thế nhưng cho đến nay, dự án này vẫn chưa được thực hiện.
Mùa mưa bão đã đến, người dân và chính quyền tỉnh Quảng Nam mong luồng sớm được khơi thông.
Để tàu thuyền ra vào thuận lợi.
Gần 10 năm làm nghề lái cano đưa đón khách du lịch tuyến Cửa Đại, Cù Lao Chàm.
Cano của ông Nguyễn Quốc Kỳ ở thôn Trung Phường, xã Duy Hải, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã không ít lần bị mắc cạn, khiến chân vịt bị gãy.
Ông Kỳ cho biết, không chỉ cano mà các tàu cá của ngư dân mỗi khi lưu thông vào âu thuyền Hồng Triều.
Để neo đậu hoặc tránh chú bão đều rất khó khăn.
Bà con ước mơ.
Nhà nước tạo điều kiện để khai thông lần này để cho đảm bảo được lâu dài.
Để tạo luồng cho tàu thuyền của ngư dân và hoạt động du lịch tuyến Cửa Đại, Cù Lao Chàm ra vào.
Năm 2017, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam đã tiến hành nạo vét.
Tuy nhiên đến nay, tại khu vực tuyến luồng tàu chạy bị bồi lấp ngày càng thu hẹp.
Từ đó gây khó khăn cho các phương tiện thủy nội địa và có nguy cơ bồi lấp nặng.
Ách tắc giao thông trong mùa mưa lũ năm nay.
Đây là một vấn đề nó rất là bức xúc, không chỉ của riêng Hội An.
Mà kể cả là cái việc là liên quan đến tàu thuyền của bà con ngư dân ở huyện Duy Xuyên.
Huyện Thăng Bình và thị xã Điện Bàn.
Và tỉnh Quảng Nam cũng đã có văn bản cuối cùng cách đây hơn một tháng.
Yêu cầu là Bộ phải khẩn trương hơn nữa. Và.
Cần thiết thì tỉnh Quảng Nam sẽ ứng ngân sách để thực hiện cái việc đấu thầu nạo vét cái việc này.
Sau này khi mà năm 2020 mà bộ có.
Trả lại cho ngân sách tỉnh Quảng Nam cũng được. Tuy nhiên đến nay thì chúng tôi vẫn chưa nhận được ý kiến phản hồi. Trước thực trạng trên, người dân và chính quyền địa phương đề nghị Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Sớm triển khai dự án nạo vét, thông luồng để tàu thuyền người dân di chuyển thuận lợi, nhất là trong mùa mưa bão.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng nay, trên đường Hồng Bàng, quận 6, tp Hcm.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khi một xe buýt bất ngờ đâm vào nhiều xe máy đang dừng chờ đèn đỏ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 13 tháng 11, trên đường Hồng Bàng, quận 6, tp hcm.
Xe buýt tuyến số 9 mang biển số 53N 3453 đang lưu thông hướng từ quận Bình Tân về.
Khi đến giao lộ Hồng Bàng, Phạm Đình Hổ thì bất ngờ tông vào hàng loạt xe máy dừng chờ đèn đỏ phía trước.
Thấy xe buýt lao tới, nhiều người đi đường hô hoáng nhau tháo chạy.
Hậu quả hơn chục xe máy bị hư hỏng.
Cuốn vào gầm xe buýt sau cú tông xe.
Nhiều người trên xe máy bị thương, trong đó một người bị thương nặng đã được đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn xảy ra vào giờ cao điểm buổi sáng nên khu vực đường Hồng Bàng bị ùn tắc nghiêm trọng.
Bước đầu làm việc với cơ quan chức năng, tài xế xe buýt cho biết xe bất ngờ bị hư thắng khi đang chạy trên đường.
Sáng nay 13 tháng 11, cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ cháy lớn xảy ra.
Tại chợ Phước Long, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước, khiến hơn 30 kiosk bị cháy rụi.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 h ngày 12 tháng 11, giữa chợ Phước Long bùng phát một đám cháy.
Ngọn lửa nhanh chóng lan ra cả khu chợ.
Nhận được tin báo, 40 cán bộ chiến sĩ cứu hỏa cùng 6 xe chữa cháy lập tức được điều động tới ứng cứu.
Lực lượng chức năng nhanh chóng triển khai đội hình khống chế khu vực xung quanh phía trong chợ.
Vì đây tập trung nhiều vật liệu dễ cháy.
Đến khoảng 2 giờ ngày 13 tháng 11, cơ bản đám cháy được dập tắt.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thưa quý vị, sáng nay, Tòa án Nhân dân thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Ngô Bá Khá.
Tức Khá Bảnh, sinh năm 1993, trú tại thôn Phúc Tinh, xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và các đồng phạm về tội đánh bạc theo Điều 321 Bộ Luật Hình sự và tổ chức đánh bạc theo Điều 322 Bộ Luật Hình sự.
Các bị cáo khác gồm Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1987, trú tại khu phố Trung Hòa, phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn.
Nguyễn Hữu Hội, sinh năm 1989, trú tại thôn Phúc Tinh, xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn.
Trịnh Hữu Quý, sinh năm 1992, thôn Hương Vân, xã Lạc Vệ, huyện Tiên Du.
Ngô Lương An, sinh năm 1985, trú tại thôn Giới Tế, xã Phú.
Lâm, huyện Tiên Du.
Và Nguyễn Trọng Công, sinh năm 1992, trú tại thôn Phúc Tinh, xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Từ Sơn, lợi dụng việc mở thưởng kết quả xổ số kiến thiết miền Bắc.
Trong thời gian từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2019, cùng sự giúp sức của các bị cáo khác.
Ngô Bá Khá đã có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô, số đề, ăn tiền với những người chơi lô đề.
Trong 44 ngày với tổng số tiền đánh bạc là trên 4,6 tỷ đồng, thu lời bất chính số tiền trên 280 triệu đồng.
Theo hồ sơ vụ án, Khá Bảnh có tiền án tiền sự về tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Nổi danh trên mạng xã hội với tên Khá Bảnh, Khá Bảnh bắt đầu làm video có nội dung tục tĩu.
Theo hướng giang hồ để đăng trên YouTube và thu hút được hàng triệu lượt theo dõi.
Tại phiên xét xử, Khá Bảnh đã thừa nhận hành vi của mình là sai trái và cảm thấy rất ăn năn.
Mong tòa cho hưởng mức án khoan hồng. Tương tự như Khá, các bị cáo còn lại đều thể hiện sự ăn năn hối cải.
Mong muốn hội đồng xét xử cân nhắc mức án nhẹ nhất cho mình. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức lễ truy tặng, trao tặng huân chương chiến công của Chủ tịch nước.
Và bằng khen của Chủ tịch Ubnd tỉnh Thanh Hóa cho thân nhân và các đồng chí có thành tích.
Trong công tác đấu tranh với tội phạm ma túy tại đồn biên phòng Bát Mọt, huyện Thường Xuân.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã trao huân chương chiến công hạng nhất.
Của Chủ tịch nước truy tặng cho đồng chí Thiếu tá Vi Văn Nhất, sĩ quan điều tra phòng chống ma túy và tội phạm.
Thuộc Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm ma túy.
Nhân dịp này, Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa đã ký quyết định trao tặng bằng khen và 80 triệu đồng tiền mặt.
Cho các đồng chí có thành tích xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống ma túy trên tuyến biên giới Bát Mọt.
Thưa quý vị, một ngày trước trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất diễn ra trên sân Mỹ Đình.
Huấn luyện viên trưởng và đại diện hai đội đã có buổi họp trao đổi thông tin với báo chí tại Hà Nội.
Tại bảng G vòng loại World Cup 2022, UAE hiện đang xếp dưới Việt Nam và Thái Lan.
Họ có được 6 điểm sau 3 trận đấu. Đó là một thành tích có thể nói là thất vọng đối với một đội tuyển được kỳ vọng cao như UAE.
Trận thua trước Thái Lan là một đòn giáng mạnh vào tham vọng của huấn luyện viên Bert Van Marwijk và các cộng sự.
Vì thế ở trận đấu vào ngày mai, chắc chắn UAE sẽ khiến Việt Nam trải qua 90 phút vô cùng vất vả trên sân Mỹ Đình.
Chúng tôi đã có nhiều sự chuẩn bị tại Thái Lan. Chúng tôi thấy đội tuyển Việt Nam chơi khá đa dạng.
Và đội ngũ ban huấn luyện của chúng tôi đã phân tích kỹ lối chơi của các bạn.
Chúng tôi sẽ có cách chơi riêng của chúng tôi. Trận đấu ngày mai sẽ rất thú vị.
Về phía đội tuyển Việt Nam, huấn luyện viên Park Hang-seo đánh giá cao đội tuyển UAE và cho biết tinh thần toàn đội Việt Nam đang rất tốt.
Về chấn thương của Hùng Dũng cũng không có gì đáng ngại và cầu thủ này có thể ra sân trong trận đấu ngày mai.
Bầu không khí cũng như tinh thần của toàn đội đều tích.
Cực, sức khỏe, tâm lý cũng tốt. Công Phượng và Văn Hậu mới trở về cách đây 2 hôm.
Tôi sẽ kiểm tra phong độ và cảm giác bóng, phong độ của hai cầu thủ trong buổi tập cuối cùng, rồi đưa ra quyết định.
Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế hiện đang lập kế hoạch xây dựng bộ hồ sơ nghệ thuật ca Huế.
Để chính UNESCO đề nghị công nhận bộ môn nghệ thuật này là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đồng thời Sở cũng chỉ đạo Nhà hát Nghệ thuật Ca kịch Huế và các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch tổng thể.
Để bảo tồn và phát huy di sản ca Huế một cách bền vững.
Ca Huế là một thể loại âm nhạc cổ truyền của xứ Huế nước ta, bao gồm ca và đàn, khá gần gũi với hát đào.
Ca Huế hình thành từ dòng ca nhạc dân gian và dòng ca nhạc cung đình, nhã nhạc trang trọng, uy nghi.
Nên có thần thái của ca nhạc thính phòng, thể hiện theo hai dòng lớn điệu Bắc và điệu Nam.
Với trên 60 tác phẩm thanh nhạc và khí nhạc.
Điệu Bắc gồm những bài ca mang âm điệu tươi tắn trang trọng, điệu Nam là những bài âm điệu buồn, nỉ non, ai oán.
Ca Huế lại mang đậm sắc thái địa phương, phát sinh từ tiếng nói, giọng nói của người Huế.
Là chiếc cầu nối giữa nhạc cung đình và âm nhạc dân gian cần được bảo tồn và phát huy một cách bền vững.
Là thành phố có tiềm năng phát triển du lịch biển, tuy nhiên đến nay tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn chưa có cơ sở hạ tầng.
Tương xứng với tiềm năng này.
Vừa qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có buổi làm việc với tập đoàn bất động sản Novaland.
Nhằm tìm ra giải pháp phát triển du lịch địa phương theo hướng bền vững.
Tại cuộc họp, đại diện tập đoàn sẽ tập trung tạo thêm chuỗi giá trị về phát triển du lịch bền vững.
Sẽ chú ý các hạng mục để làm tăng các thế mạnh có sẵn của tỉnh.
Đồng thời, nhiều dự án cũng triển khai sẽ giúp tăng lượng khách du lịch, tăng thời gian lưu trú, tăng doanh thu.
Tạo thêm công ăn việc làm mới cho người dân địa phương.
Để làm được điều này, tập đoàn sẽ hợp tác với các đơn vị vận hành chuyên nghiệp quốc tế.
Nhằm tạo ra những điểm đến tuyệt hảo cho khách du lịch nội địa và quốc tế.
Góp phần ghi dấu ấn của Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.
Tháng 6 năm 2019, Novaland đã giới thiệu tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng giải trí NovaWorld Hồ Tràm.
Có quy mô khoảng 1.000 hectare, được phát triển theo đúng xu hướng ngôi nhà thứ hai.
Ngoài Bà Rịa Vũng Tàu, tập đoàn Novaland cũng đã tiến hành quy hoạch.
Và triển khai dự án du lịch tại Cần Thơ và Bình Thuận.
Với mục tiêu cùng các địa phương phát triển du lịch bền vững.
Nhằm góp phần vào chiến lược phát triển du lịch của quốc gia.

Đánh bom tự sát tại trụ sở cảnh sát thành phố Medan, Bắc Sumatra, Indonesia.
Thưa quý vị, căng thẳng lại leo thang giữa Israel và các tay súng Palestine ở dải Gaza.
Sau khi Israel không kích nhà riêng của một thủ lĩnh nhóm Hồi giáo Jihad khiến nhân vật này thiệt mạng.
Các tay súng ở Gaza đã đáp trả bằng hàng loạt vụ tấn công rocket.
Khoảng 190 quả rocket đã bắn từ Gaza vào Israel trong ngày 12 tháng 11.
Quân đội Israel cho biết khoảng một nửa số rocket rơi xuống các khu vực trống.
Phần còn lại bị hệ thống phòng thủ vòm sắt của nước này đánh chặn.
Quân đội Israel đã tiến hành hàng loạt cuộc không kích và pháo kích ở Gaza.
Nhằm vào các khu huấn luyện của nhóm Hồi giáo Jihad.
Ít nhất 7 người đã thiệt mạng và hơn 40 người bị thương trong các cuộc không kích này.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã triệu tập một cuộc họp đặc biệt của nội các an ninh.
Ông nhấn mạnh Israel không có lợi ích gì khi căng thẳng leo thang và có thời gian để kết thúc chiến dịch hiện tại.
Hôm qua, Tòa án Hiến pháp Bolivia đã phê chuẩn Phó Chủ tịch Thượng viện Jeanine Áñez.
Đảm nhiệm cương vị Tổng thống lâm thời sau khi Tổng thống Evo Morales từ chức.
Tòa án Hiến pháp Bolivia đã viện dẫn hiến pháp năm 2001 để phê chuẩn bà Áñez, 52 tuổi, làm tổng thống tạm quyền.
Theo bản hiến pháp này, vị trí lãnh đạo đất nước không thể được bỏ trống.
Và người kế nhiệm theo thứ tự quy định sẽ tự đảm nhận cương vị tổng thống.
Trong trường hợp này, người kế nhiệm theo thứ tự quy định là bà Áñez.
Trước đó, Quốc hội Bolivia đã không thể tiến hành bỏ phiếu bổ nhiệm bà Áñez do không có đủ số người tham dự.
Ngoài ra, Quốc hội cũng phải hủy một phiên họp bất thường về xem xét đơn từ chức của Tổng thống Morales.
Do bị các nghị sĩ từ đảng cánh tả của ông Morales tẩy chay.
Trong khi đó, phát biểu từ Mexico, nơi đang tị nạn, ông Morales lên án việc ông bị lật đổ.
Là cuộc đảo chính lén lút nhất trong lịch sử quốc gia Nam Mỹ này.
Ít nhất là 6 người đã bị thương trong vụ đánh bom tự sát vào sáng nay.
Tại trụ sở cảnh sát thành phố Medan, Bắc Sumatra, Indonesia.
Vụ việc xảy ra mới chỉ một tháng sau vụ tấn công vào cựu Bộ trưởng An ninh Indonesia.
Người phát ngôn cảnh sát quốc gia Indonesia cho biết.
oleh personil yang berjaga dari pelaku. Kẻ đánh bom đã tìm cách vào trụ sở cảnh sát qua một điểm kiểm tra an ninh.
Bằng cách trà trộn vào đám đông.
Sau đó, tên này đã kích nổ quả bom tại bãi đỗ xe của trụ sở cảnh sát.
Trong 6 người bị thương có 4 nhân viên cảnh sát, một nhân viên tạm thời và một dân thường.
Các nạn nhân không bị thương nghiêm trọng.
Và đang được điều trị tại bệnh viện cảnh sát Bắc Sumatra.
Kẻ chủ mưu đã chết khi kích nổ quả bom.
Hiện cảnh sát Indonesia đang xác định được danh tính của kẻ đánh bom.
Bằng việc thu thập các dấu vân tay của tên này.
Cũng như loại bom mà hắn sử dụng thông qua các phân tích pháp y.
Thưa quý vị, thành phố Venice của Italia hiện đang phải đối mặt với trận lụt lớn đầu mùa mưa.
Khi mực nước trên các kênh được dự đoán lên mức cao nhất trong nhiều tháng qua.
Ngày 12 tháng 11, mực nước lũ tại Venice.
Đã lên tới 125 cm, mức cao nhất kể từ đợt ngập kỷ lục được ghi nhận vào tháng 4 vừa qua.
Cơ quan khí tượng quốc gia Italia cho biết.
Nhiều trường học tại một số thành phố lớn phía nam nước này.
Cũng như các thị trấn ở hai tỉnh Ragusa và Sicily phải đóng cửa do các trận mưa lớn.
Đáng chú ý, thành phố Matera, nơi được chọn là thủ đô văn hóa châu Âu trong năm nay.
Dù không có thông báo thương vong về người.
Nhưng lốc xoáy đã quật đổ nhiều cây cối, cột điện, thổi bay nhiều mái nhà.
Dự báo mưa lớn sẽ tiếp tục và mực nước tại các.
Có thể vượt quá 190 cm.